Ghi nhận của phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống trong ngày hôm nay, ngày 21 tháng 9, nhiều tuyến đường của Hà Nội trong tình trạng tắc nghẽn.
Cụ thể tại tuyến đường Láng Nguyễn Trãi vành đai 3 đã xuất hiện tình trạng ùn ứ các phương tiện giao thông, ùn tắc cục bộ.
Từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, thành phố Hà Nội đã thực hiện phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ và một số biện pháp cao hơn.
Phù hợp với tình hình thực tế, cho đến khi hoàn tất việc tiêm chủng mũi 2, cho đến khi hoàn tất việc tiêm chủng mũi 2 cho người dân trong độ tuổi tiêm chủng.
Theo chỉ thị số 22 mới nhất của Hà Nội trong ngày hôm nay, các cơ quan sẽ được hoạt động với 50% nhân sự làm việc tại chỗ.
Nhiều hoạt động như cắt tóc, gội đầu, ăn uống được mở lại. Đây chính là lý do cho việc đường phố đông đúc tắc nghẽn.
Không chỉ có các tuyến đường nội đô mà các tuyến đường thuộc cửa ngõ ra vào thành phố Hà Nội cũng chung tình trạng.
Khi thành phố đang cho phép người dân xét nghiệm để về quê sau thời gian dài giãn cách mắc kẹt tại Hà Nội.